Đúng 3 tháng trước thời điểm Việt Nam đăng cai tổ chức Đại lễ Vơ sát Liên Hợp Quốc năm 2015.
Hôm nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tới kiểm tra công tác chuẩn bị.
Tại Trung tâm Văn hóa Phật giáo Tam Trúc ở xã Ba Sao, huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam.
Để chuẩn bị cho đại lễ, tất cả các hạng mục trong Trung tâm Văn hóa Phật giáo Tam Trúc.
Đang được gấp rút thi công cả trong dịp Tết Kỷ Hợi.
Phấn đấu hoàn thành trước thời điểm diễn ra đại lễ từ ngày 12 đến ngày 14 tháng 5 tới đây.
Dự kiến tại lễ Vesak Liên Hợp Quốc 2019 sẽ tiếp đón hơn 10.000 người tham dự.
Bao gồm 1.500 chức sắc và lãnh đạo các giáo hội, hệ phái Phật giáo, các nhà khoa học.
nhà nghiên cứu Phật học cũng như các Phật tử đến từ 90 đến 100 quốc gia.
Vùng lãnh thổ trên khắp thế giới, cùng khoảng 10 Phật tử và người dân Việt Nam.
Tại đây, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đề nghị tỉnh Hà Nam và chủ đầu tư là doanh nghiệp tư nhân Xuân Trường.
Cần bảo đảm tiến độ của dự án quần thể chùa Tam Trúc mà khi hoàn thành sẽ là ngôi chùa lớn nhất thế giới.
Thủ tướng nhấn mạnh, mặc dù Việt Nam đã có kinh nghiệm qua hai lần tổ chức đại lễ Vesak Liên Hợp Quốc.
Vào năm 2008 và 2014 đều để lại ấn tượng tốt trong lòng bạn bè thế giới.
Tuy nhiên, các đơn vị và tổ chức tuyệt đối không được chủ quan.
Nhất là trong việc chuẩn bị các hội nghị và công tác hậu cần để đại lễ Vesak hai nghìn mười chín.
Tiếp tục để lại ấn tượng sâu sắc trong lòng bạn bè thế giới về hình ảnh đất nước.
Con người, văn hóa và đời sống tôn giáo ở Việt Nam.